Các em không được học trong một ngôi trường rộng lớn với rất nhiều bạn bè và thầy cô giáo.
Các em không được đi xem xiếc và rất nhiều thứ khác có thể các em không có.
Nhưng bù lại, các em được học từ những điều giản dị nhất, từ thiên nhiên, về cây phong ba, bảng vuông, vững vàng giữa biển.
Được học những bài học, những giá trị cơ bản một cách vui vẻ và thú vị.
Được thực hành trải nghiệm cuộc sống đầy phóng khoáng giữa biển khơi.
Các em được làm những điều mà các em muốn làm.
Được thể hiện sự khác biệt về sở thích.
Được khám phá một cách tự do và tự nguyện.
Các em được sống là chính mình và thực sự là những đứa trẻ khỏe mạnh cả về thể chất và tâm hồn.
Tất cả trẻ em sinh ra đều vốn là những mầm sống tốt đẹp.
Nhưng bản chất đó lại dễ bị ảnh hưởng bởi môi trường xung quanh và người lớn.
Những em bé ở Trường Sa mà chúng tôi gặp.
Không có khoảng cách quá lớn về môi trường gia đình, học tập và cuộc sống.
Cũng như những bộ đồ mà chúng mặc cũng không quá khác biệt, có chăng đó là sự khác biệt về tính cách.
Nhưng vượt qua điều đó, những đứa trẻ ấy hòa hợp với nhau như anh em một nhà.
Và chúng tôi chợt nhận ra, cuộc sống nơi đây đã dạy các em rằng.
Các em là trẻ con và các em như nhau, bình đẳng trong cuộc sống này.
Trường học của các em nhỏ hẹp.
Chỉ có hai thầy giáo và khoảng trên dưới 10 bạn học sinh.
Trong khoảng không gian này, mỗi bạn có thể học một lớp, một môn học.
Những lớp học không giống như bao lớp học khác ở đất liền.
Nhưng điều đó cũng tự nhiên mà rèn luyện cho các em thói quen tập trung vào công việc của mình.
Các em sẽ học cách để thích nghi với điều đó.
Thầy và trò cảm giác là giống như đảo, đảo nó giống như là quê hương thứ hai.
Và giống như là người ta nó là tạo nên.
giống như là nhà bên cạnh này vơi hương
Cuộc sống của thầy và trò và với lại bố mẹ các cháu, quân và dân.
Cảm giác giống như là nó càng thân thương gần gũi.
Tuy xa mà gần, giống như là ở dưới đất liền.
Nên công việc ổn định ăn ở và dạy học của các cháu bắt đầu phát triển hơn.
Chính từ cuộc sống tự lập và kiên cường của những người lính đảo.
Tình cảm đồng đội của các chiến sĩ cũng là một trong những trải nghiệm của các em.
Không cần một khuôn mẫu, không cần được thầy giáo phải nhắc nhở.
Dường như chính cuộc sống nơi đây đã dạy các em biết lễ phép.
Dạy các em phải làm những điều như thế nào là đúng đắn.
Và dạy các em phải biết yêu thương nhau, yêu thương những người xung quanh mình.
Ngày 20 tháng 11 thì tự nhiên là thấy đem xuất hiện một cái thùng quà tới tặng cho thầy.
Là mình kêu thầy ơi, thầy ơi thôi.
Lúc đó mình.

Ở ngoài kia, các anh vẫn chưa lúc nào rời tay súng.
Nhưng ở trong này, các em nói về món đồ chơi mà em muốn chơi.
Nói về công việc em muốn làm, về món ăn các em thích.
Cái không gian bình dị ấy như bao ngôi làng bình yên khác trên quê hương, tổ quốc mình.

Nhưng như thế không có nghĩa là những việc làm thầm lặng của những người lính không được cảm nhận bởi các em.
Chính tự trong cuộc sống hàng ngày, trong những bài ca các anh hát và trong những lời dạy của thầy.
Trong hình ảnh những cây phong ba, cây bằng vuông ấy và ngay cả trong những thời gian vui chơi giải trí của các em.
Đó là những bài học quý về tình yêu biển đảo, bài học quý giá về lịch sử dân tộc.
Tình yêu đất nước đang thấm đẫm trong tâm hồn trẻ thơ của các em một cách rất tự nhiên và thân thuộc. Các chú chiến sĩ rất là cứng cỏi, tập luyện. Nên những chú quát làm hoạt động những gì các cháu đều nhìn thấy hết. Nhưng mà nhờ sự đó mà các cháu để mà học hỏi vươn lên. Nhưng có những lúc mà mấy chú múa võ học võ là mấy cháu nó cũng đứng ở ngoài, nó cũng học theo cái chiêu võ của mấy chú bộ đội luôn. Nên cái cảm giác nó về nó nói là mẹ con để học võ được rồi, nên nó học con học ở đâu con học theo.
Khi tạm biệt các em để trở về đất liền, chúng tôi có một niềm tin chắc chắn.
Rằng những đứa trẻ ở Trường Sa đã được phát triển một cách tự nhiên nhất.
Không bị cản trở những khát vọng và ước mơ được tự do là chính mình.
Khoảng thời gian ở đây cũng là khoảng thời gian nuôi dưỡng cho các em biết cách yêu thương.
Và rung động trước cuộc sống, trước thiên nhiên.
Khoảng thời gian ở đây là hành trang vô cùng quý giá để các em lớn lên thành một người hoàn thiện.
Và mạnh mẽ, mạnh mẽ và đầy sức sống như những ngọn sóng ở ngoài khơi xa kia.